Ngày 30 tháng 12, Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân cùng đoàn đại biểu các địa phương, phóng viên báo chí đã tới thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ tại đảo Thổ Chu thuộc xã đảo Thổ Châu, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đây là đảo đầu tiên của chuyến thăm và chúc Tết trong đợt này. Đoàn đã đến dâng hoa dâng hương tại đền Thổ Châu.
Tại đây, các đại biểu đã đến thắp hương viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và các chiến sĩ đã ngã xuống vì nền độc lập tự do của Tổ quốc tại đền Thổ Châu.
Ngay sau đó, đoàn lần lượt đến thăm, chúc Tết và tặng quà trạm Radar 610, đồn biên phòng trạm Hải Đăng, Cảnh sát biển 4, Trung đoàn 152, Quân khu 9 và Đảng ủy chính quyền xã Thổ Châu, huyện đảo Phú Quốc.
Đồng thời trao tặng những món quà tình nghĩa, thể hiện sự quan tâm cũng như chia sẻ của đất liền đối với các chiến sĩ nơi đảo xa.